Thời gian gần đây, tôm hùm đất hay còn gọi là tôm càng đỏ được giao bán nhiều trên thị trường dưới dạng thực phẩm.
Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xác nhận tôm hùm đất không có tên trong danh mục loài thủy sản.
Được phép kinh doanh tại Việt Nam và đây là loài ngoại lai xâm hại.
Việc mua bán tôm hùm đất trên thị trường là trái phép, tiềm ẩn nguy cơ gây hại với môi trường, cần ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Ngay sau khi có công văn hỏa tốc của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc tăng cường kiểm soát loại tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất.
Thành phố Hà Nội đã nhanh chóng có những biện pháp nhằm tích cực ngăn chặn việc nuôi, kinh doanh, buôn bán, tiêu thụ loại động vật ngoại lai xâm hại này.
Sau khi nhận được công văn 3438 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc tăng cường kiểm soát tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất.
Thành phố Hà Nội cũng đã có những chỉ đạo về việc cần tích cực kiểm soát, ngăn chặn việc nuôi, kinh doanh, tiêu thụ loài động vật có hại này.
Theo đánh giá sơ bộ, trên địa bàn Hà Nội chưa xuất hiện cơ sở nào nuôi hay thu mua tôm hùm đất.
Riêng đối với việc kinh doanh thì trừ những cá nhân có buôn bán online thì các chợ đầu mối, các cơ sở kinh doanh thủy hải sản cũng chưa thấy xuất hiện tôm hùm đất.
Cái quá trình rà soát, kiểm tra, đánh giá thì hiện nay thì cũng cho thấy là đối với những cái mô hình nuôi thủy sản hiện nay thì cũng chưa phát hiện cái mô hình nuôi cái con tôm càng đỏ cũng như là một vài cái đối tượng thủy sinh vật ngoại lai xâm hại theo cái quy định tại thông tư 35 năm 2018 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cái thứ hai là về qua cái quá trình kiểm tra, rà soát, nắm thông tin tại gần 30 chợ cũng như là hơn 20 điểm kinh doanh thủy hải sản.
Thì cũng cho thấy là cũng chưa thấy phát hiện một số cái loại mặt hàng thủy sinh vật ngoại lai xâm hại như cũng đã đề cập trong thời gian vừa qua.
Ví dụ như là con tôm càng đỏ, con tôm hùm nước ngọt cũng như là một vài đối tượng.
Nó nằm trong cái danh mục tại cái thông tư của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Theo quy định, nếu phát hiện cá nhân, tổ chức nuôi, kinh doanh buôn bán, tiêu thụ tôm càng đỏ.
Thì mức phạt sẽ khá nặng, từ cảnh cáo cho đến hơn 600 triệu đồng.
Bên cạnh đó, toàn bộ động vật ngoại lai này sẽ buộc phải cô lập, khoanh vùng và tiêu diệt ngay.
Trước khi chúng có điều kiện thoát ra ngoài môi trường tự nhiên.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không nên nuôi, kể cả làm cảnh.
Đối với tôm càng đỏ nói riêng và những động vật ngoại lai không rõ nguồn gốc nói chung.
Để góp phần đảm bảo cái môi trường sinh thái cũng như là đa dạng sinh học.
Đối với cái môi trường sống.
Tại Việt Nam thì theo tôi thì ở đây thì người dân cũng phải nâng cao cái ý thức.
Khi mà có những đối tượng mới ở những vùng địa lý khác nhau ở nước ngoài.
Thì khi mà chúng ta đem về để chúng ta nuôi làm cảnh hay là như thế nào đấy.
Thì cũng phải nghiên cứu rất là kỹ về những cái quy định của Việt Nam.
Để nâng cao cái hiệu quả quản lý.
Đối với môi trường cũng như là đa dạng sinh học.
Đáng nói, tôm càng đỏ đã có tên trong danh mục loài ngoại lai xâm hại.
Từ tháng 12 năm 2018.
Theo thông tư số 35 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thì tôm càng đỏ đứng thứ tư.
Trong số các loài động vật ngoại lai xâm hại.
Cần phải loại bỏ ra khỏi môi trường sống của nước ta.
Các nhà khoa học cũng đã chỉ rõ.
Nếu tôm càng đỏ được thả ra sinh sống ngoài môi trường.
Chúng hoàn toàn có khả năng thích ứng rất nhanh với điều kiện tự nhiên.
Sinh sản cực nhanh và đe dọa nghiêm trọng đến hệ sinh thái.
Như các vùng đê biển, phá lúa, tiêu diệt các loài sinh vật khác.
Và cuối cùng là gây tổn hại không thể đo đếm được.
Đối với hệ sinh thái bản địa.